Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, hôm nay ngay từ sáng sớm, hàng nghìn người khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc đã tìm về làng Sen ở xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An để dâng hương dâng hoa tưởng nhớ tới vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Con đường dẫn vào Kim Liên, quê nội của Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngay từ sáng sớm đã tấp nập nhiều đoàn du khách khắp nơi về tham quan thắp hương lên bàn thờ Bác trong khu di tích.
Du khách bày tỏ sự xúc động khi chứng kiến những hiện vật đơn sơ trong ngôi nhà nơi Bác Hồ sinh ra và lớn lên. Hôm nay tôi về đây thăm Bác Hồ đúng là ngày sinh nhật, lòng tôi thật là bồi hồi và xúc động để tưởng nhớ Bác Hồ. Tôi chả biết nói gì hơn, tôi vào đây coi là thắp lên hương để là tỏ lòng coi là biết ơn vô cùng và người lãnh tụ.
Những hiện vật quá đỗi quen thuộc này đã giúp du khách hiểu hơn về thân thế, sự nghiệp và quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về nhân cách giản dị mà vĩ đại của Bác, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Hôm nay thì lần đầu tiên em được đến quê ngoại và quê nội của bác thì em cảm thấy rất là bất ngờ và thấy nơi ở của bác cũng rất là giản dị và nói chung là cũng giống như bao người khác, và có lẽ đây là lần đến ý nghĩa nhất của em và em sẽ ghi nhớ mãi.
Theo ban quản lý khu di tích Kim Liên, trong ngày 19 tháng 5, lượng khách về quê Bác dự kiến đón hơn 20.000 lượt du khách và hơn 500 đoàn trong và ngoài nước đến tham quan.